Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ giết người gây rối trật tự công cộng xảy ra vào tối mùng 7 tháng 5 trên đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Đà Nẵng.
Công an thành phố Đà Nẵng đã cho biết có thêm 3 đối tượng ra đầu thú.
Đó là Phan Chỉ Thiên, Trần Xuân Thịnh và Lê Minh Long cùng chú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Trong đó Phan Chỉ Thiên là anh ruột của nạn nhân bị đánh tử vong trong vụ việc.
Theo điều tra, do có mâu thuẫn, nhóm của Lê Vũ Hoàng Tươi trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam hẹn đánh nhau với nhóm của nạn nhân.
Hậu quả khiến nạn nhân 19 tuổi tử vong.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục truy bắt các đối tượng có liên quan.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đã triệu tập và làm rõ nhóm 10 đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Do có mâu thuẫn với nhóm thanh thiếu niên của Phạm Đức Trọng, trú tại thành phố Tam Điệp.
Tối ngày 14 tháng 5, Đỗ Thành Đạt trú tại thành phố Tam Điệp rủ theo 9 đối tượng khác mang hung khí đi tìm nhóm của Trọng để giải quyết.
Khi phát hiện thấy nhóm 4 người bạn của Trọng, nhóm của Đạt đã đến gây gổ đánh nhau và bị tổ công tác 161 của công an thành phố Tam Điệp kịp thời ngăn chặn.
Đồng thời làm rõ hành vi vi phạm.
Lê Thành Đạt, Võ Thành Tiến và Trần Công Quang cùng chú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa bị công an thị xã Tân Châu khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi.
Trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Do không có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Đạt và Tiến rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Ngày 2 tháng 4, sau khi lấy trộm được một chiếc xe máy, hai đối tượng bán cho Trần Công Quang.
Tại cơ quan công an, Đạt và Tiến khai nhận ngoài vụ trộm này, trước đó đã thực hiện trót lọt nhiều vụ việc khác.
Tất cả tài sản trộm cắp đều bán cho Quang. Hiện vụ án đang được điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật. Chiều tối ngày hôm qua, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì cuộc họp về chính sách tiền tệ, chính sách tài khóa nhằm tiếp tục thực hiện mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng. Liên quan đến thị trường vàng, Thủ tướng
Quan thuế trong mua bán vàng thì rút giấy phép. Ngoài ra, Bộ Công an tăng cường thanh tra kiểm tra, giám sát, xử lý nghiêm theo quy định.
Các hành vi vi phạm liên quan buôn lậu, găm hàng, đội giá, không tuân thủ quy định pháp luật.
Trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra vào ngày hôm qua tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Khiến nhiều căn nhà, cây trồng và tài sản khác bị đổ sập, tốc mái hư hỏng.
Hiện chính quyền địa phương vẫn đang thống kê thiệt hại và tích cực khắc phục hậu quả.
Theo thống kê ban đầu, tại xã Nghĩa Trung, lốc xoáy khiến 4 căn nhà bị đổ sập tốc mái.
Hàng chục hecta cây trồng gồm cao su, điều, sầu riêng bị gãy đổ, rụng quả.
Còn tại các xã Đắc Nhau, Đắc Sơn, Phú Sơn, một nhà sàn gỗ bị đổ sập hoàn toàn.
Hai căn nhà bị tốc mái cùng nhiều diện tích cây trồng bị gãy đổ.
Đáng chú ý, mưa lớn khiến hơn 50 mét đường bờ hồ tại xã Phú Sơn bị sạt lở nghiêm trọng. Thưa quý vị.
Trong cuộc đời cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thiếu niên nhi đồng là đối tượng được Bác quan tâm đặc biệt.
Chính sự ưu ái đầy ân cần của vị lãnh tụ cho thế hệ măng non của đất nước.
Đã tạo nên một sự kế thừa vô cùng rực rỡ.
Và cuộc gặp gỡ của một đội viên năm xưa được đeo khăn quàng đỏ cho bác.
Mà chúng tôi gửi tới quý vị ngay sau đây.
Sẽ là minh chứng về sự quan tâm đặc biệt ấy của người với thiếu nhi Việt Nam.
Hơn tất cả, những điều đó đã trở thành niềm tin rực cháy.
Từ trong quá khứ tới tận hôm nay.
Và là động lực phấn đấu tiếp bước cho những thế hệ mai sau.
Tôi tên là Triệu Kim Tặng, là dân tộc Dao Đỏ.
Gia đình tôi trước đây thì là bố là đi hoạt động cách mạng.
Cho nên là tôi vinh dự được học tại mái trường thiếu nhi vùng cao.
Khu tự trị Việt Bắc là cái mái trường mà do Bác Hồ gây dựng nên.
Để mà nuôi dạy con em các dân tộc thiểu số.
Chúng tôi ao ước được nhìn thấy Bác Hồ vào ngày 12.
Tháng 3 năm.
1960 có tin nhắn là trường ta được cử 3 người ra sân vận động để đón khách quý.
Tôi là dân tộc Dao Đỏ, một bạn là dân tộc Lô Lô, một bạn là dân tộc Mông.
Chúng tôi chờ đợi đến là khoảng gần 9 giờ thì Bác Hồ đến.
Trời hơi mưa cho nên cả ba chúng tôi lại được thay nhau cầm ô che cho bác.
Đấy là một cái vinh dự nhất mà chúng tôi đã bằng thật sự.
Mà được đứng.
Bên cạnh Bác Hồ.
Sau cái buổi ngoài sân vận động thì chúng tôi là được bảo.
Phải về trường ngay để mà đón Bác Hồ đến thăm trường.
Gần 1:30 này thì Bác Hồ đến.
Tôi lại được một cái vinh dự là quàng khăn đỏ cho Bác Hồ.
Tôi mới thắt được có mỗi một nút.
Tôi mới thắt được có mỗi nút này.
Thì bác quay ra luôn hỏi thầy hiệu trưởng ở đâu.
Bắt nhịp cho toàn trường hát.
Thế là thầy hiệu trưởng bắt nhịp cho tôi hát bài.
Ai yêu Bác Hồ Chí Minh hơn thiếu nhi.

nói chung em

Nó.
Bác chúng em sáng cao cao, người thành thái. Bác chúng em mắt như sao, dâu hơi dài.
Dù đã trải qua hơn một nửa thế kỷ.
Nhưng đối với cô đội viên nhỏ năm nào.
Đây luôn là động lực để bà sống, cống hiến và vượt qua mọi thử thách.
Hát xong là bác ân cần hỏi chúng tôi từng tí một.
Hỏi các cháu có được ăn no không?
Các cháu có nghe lời thầy cô giáo không?
Rất là nhớ những cái lời căn dặn đối với học sinh.
Từ cái buổi hôm được gặp Bác thành một cái động lực.
Để cho chúng tôi học tập, phấn đấu hàng ngày.
Sau đó tôi đi học sư phạm luôn.
Để thành giáo viên.
Tôi được gọi lên phòng giáo dục.
Phụ trách cái xóa mù chữ phổ cập giáo dục tiểu học.
Không có ai là phụ nữ dám làm cái công tác của cái mảng này cả.
Bởi vì nó là toàn đến những cái nơi khó khăn.
Toàn là đi bộ.
Tỉnh Thái Nguyên này cũng là một tỉnh miền núi phía Bắc mà.
Đạt phổ cập giáo dục tiểu học đầu tiên ở cái khu vực miền Bắc này.
Tôi được Bộ trưởng Bộ Giáo dục cấp bằng khen.
Tôi rất là tự hào.
Giờ đây, khi đã gần 80 tuổi.
Cho dù là cô đội viên khi ấy, nhà giáo năm xưa.
Hay người đảng viên mẫu mực bây giờ.
Bà vẫn kiên định mang theo màu khăn quàng đỏ thắm trong tim.
Và câu chuyện về hai lần gặp Bác với chiếc khăn quàng đỏ thiêng liêng.
Vẫn là lời nhắc nhở thế hệ sau tiếp bước.
Rất là muốn tất.
Cả mọi thế hệ chứ cũng nhất là các cháu thiếu niên nhi đồng.
Luôn luôn ghi nhớ những cái điều Bác Hồ đã dạy.
Thứ nhất là phải yêu Tổ quốc, yêu đồng bào.
Học tập tốt, lao động tốt, đoàn kết tốt và kỷ luật thật tốt.
Giữ gìn vệ sinh, khiêm tốn, thật thà và dũng cảm.
Và thực hiện cho đúng, xứng đáng là cháu ngoan Bác Hồ. Bác vẫn còn sống mãi cùng đất nước, tiếng của người vẫn ấm cả non sông. Khi chúng ta kết đoàn gắng học hành chăm ngoan. Bao giờ đánh.
xứng đáng là cháu ngoan bác hồ

trẻ em ta sẽ là bảy con cưng

Đã trao 1 giải nhất, 2 giải nhì, 3 giải ba và 4 giải khuyến khích cho các đội tham gia, trao giải nội dung phần thi lý thuyết.
Và thực hành cho các đội đạt giải, đồng thời khen thưởng các tập thể cá nhân có thành tích trong.